Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan, Ngân hàng Thế giới đã bấm nút chính thức vận hành Cổng Thông tin Thương mại Việt Nam nhằm cung cấp cho cộng đồng doanh nghiệp cổng thông tin một cửa về các quy định pháp lý và quy trình thủ tục cần thiết cho xuất nhập khẩu.
Đây là sáng kiến với nỗ lực của chính phủ nhằm tăng cường tiếp cận thông tin và đáp ứng hiệp định về tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Cổng thông tin có địa chỉ www.vietnamtradeportal.gov.vn.
Đây là nơi chứa đựng các thông tin liên quan tới quy định pháp lý và thủ tục hiện hành về thương mại, các văn bản pháp quy, thủ tục hành chính, hướng dẫn, biểu mẫu, các mức phí, hướng dẫn bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh.
Đại diện Bộ Tài chính tin tưởng cổng thông tin này sẽ cung cấp những thông tin cần thiết cho doanh nghiệp, là nơi kết nối các đối tác thương mại, chia sẻ thông tin về chính sách nhằm góp phần thực hiện các cam kết quốc tế về minh bạch hóa.
Ngân hàng Thế giới cũng kỳ vọng dự án này sẽ góp phần đẩy nhanh quá trình tiếp cận thông tin thương mại, giúp các doanh nghiệp vững bước trong quá trình hội nhập.
Cổng thông tin về thương mại Việt Nam VNVTIP là một bước quan trọng để giúp đạt mục tiêu đưa Việt Nam nằm trong số 4 nước có môi trường kinh doanh thuận lợi nhất trong ASEAN vào năm 2020.